Từ những hoạt động điều động cán bộ sĩ quan đơn lẻ khi tham gia nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Việc triển khai bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1 tại Nam Sudan thời gian qua đã góp phần khẳng định.
Vai trò uy tín của Việt Nam trong các hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Ra mắt và khai mạc huấn luyện tiền triển khai bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 để thay thế đội hình.
Bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1 tiếp tục khẳng định những nỗ lực lớn hơn của Việt Nam.
Trong các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc vì mục tiêu hòa bình ổn định thế giới.
Theo yêu cầu của Liên Hợp Quốc đối với bệnh viện dã chiến cấp 2 thì lực lượng gìn giữ hòa bình.
Của Việt Nam sẽ khám và điều trị tối đa 40 bệnh nhân ngoại trú một ngày, 3 đến 4 ca phẫu thuật một ngày.
Có gây mê, 10 ca chụp X quang, 10 ca điều trị răng miệng, 2 đội y tế cấp cứu cơ động ngoại viện.
Ngay từ khi nhận nhiệm vụ lên đường vào ngày 1 tháng 10 năm 2018 tại Nam Sudan, 63 thành viên thuộc bệnh viện.
Giã chiến cấp 2 số 1 của Việt Nam đã khẳng định vai trò của người lính bộ đội Cụ Hồ trong công tác.
Chăm sóc cứu chữa người bệnh. Sự tận tình cùng năng lực chuyên môn cao của đội ngũ những người lính.
Quân y Việt Nam đã được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Trưởng lực lượng Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan, bà nhận xét là cái sự hòa nhập của các cái bệnh viện, các sĩ quan Việt Nam bệnh viện dã chiến cấp 2 là một sự hòa nhập rất nhanh chóng và tạo được một thiện cảm rất là tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế và cả trong lòng nhân dân của Nam Sudan nữa. Tôi đánh giá cao việc Việt Nam triển khai bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1 tại Nam Sudan thời gian qua.
Những người chiến sĩ mũ nồi xanh của Việt Nam đã nhanh chóng ổn định được đời sống và thực hiện tốt.
Các nhiệm vụ được giao phó tại bệnh viện ở đây. Tôi tin tưởng rằng với những nỗ lực của Việt Nam tham gia.
Vào các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc sẽ góp phần nâng cao hình ảnh và tạo những dấu ấn tốt đẹp.
Về những người lính Việt Nam trên trường quốc tế.
Lực lượng bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 thay thế bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 là những quân nhân ưu tú.
Nòng cốt được lựa chọn từ Học viện Quân y, Tổng cục Hậu cần, Quân khu 2, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam và Cục Quân y.
Cho đến nay, toàn bộ cán bộ nhân viên thuộc tổ chức biên chế Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 đều đã được điều động đủ quân số.
Bảo đảm tiêu chuẩn về phẩm chất đạo đức và năng lực chuyên môn theo tiêu chí rất cao của Liên Hợp Quốc.
Việc tiếp tục cử những người lính mũ nồi xanh Việt Nam sang nhận nhiệm vụ bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 tại Nam Sudan.
Càng khẳng định nỗ lực to lớn của Việt Nam trong việc tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Qua đó góp phần tích cực vào công cuộc hội nhập và xây dựng hình ảnh, uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.